Nam cũng chính là cách thức hiệu quả để phát triển thương hiệu biển Việt Nam và là hướng đi quan trọng trong hội nhập quốc tế. Về chủ đề này, trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ có cuộc trò chuyện cùng với anh Phạm Hải Quỳnh, Tổng Giám đốc Du lịch Vân Hải Xanh, Chủ tịch Câu lạc bộ Du lịch Cộng đồng.
vâng xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay
Trước hết thì xin được mời ông cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự mà chúng tôi đã thực hiện liên quan đến chủ đề của chương trình ngày hôm nay.
Với lợi thế đường bờ biển dài hơn 3.200 km, Việt Nam có nhiều tiềm năng để phát triển du lịch biển.
Các bãi biển đẹp trải dài từ Bắc đến Nam với khoảng 125 bãi biển đẹp, cả lớn và nhỏ.
Trong đó có nhiều bãi biển được xếp hạng trên thế giới.
Bờ biển Việt Nam cũng có gần 50 vũng vịnh lớn nhỏ, trong đó có nhiều vịnh được đánh giá cao trên thế giới.
Môi trường, sức khỏe và phát triển bền vững là những giá trị cốt lõi trong triết lý kinh doanh của Six Senses.
Chúng tôi muốn xây dựng khu nghỉ dưỡng tại nơi có nét đẹp hoang sơ và cuốn hút, là nơi để họ tạm tách biệt với thế giới bận rộn.
Tìm về với thiên nhiên và tái gắn kết với những giá trị cơ bản, quan trọng của con người.
Bên cạnh đó, biển đảo Việt Nam cũng có hệ đa dạng sinh học phong phú ở 29 khu bảo tồn thiên nhiên biển.
Ngoài ra, ở dải ven biển còn có 1.013 di tích lịch sử văn hóa được nhà nước xếp hạng, 195 lễ hội dân gian truyền thống, trên 150 làng nghề.
Bước đấy và coi như là đẩy cái du lịch biển là một sản phẩm, là một thế mạnh của biển Việt Nam chúng ta đến với coi như là trong nước cũng như là hội nhập thế giới. Trong cái quá trình mà chúng ta phát triển du lịch biển đảo thì chúng ta cần phải quan tâm đến câu chuyện thương hiệu. Như anh cũng đã chia sẻ rồi là có nhiều bãi biển đã từng nổi tiếng nhưng bây giờ lại đôi khi là bị lãng quên. Đây cũng là một cái vấn đề thương hiệu, cũng là một trong những cái vấn đề dẫn đến cái tình trạng này ạ. Thì anh chia sẻ như thế nào về vấn đề xây dựng thương hiệu cho cái sản phẩm du lịch cũng như là cái hoạt động khai thác du lịch biển đảo của Việt Nam ạ? Thực chất cái câu chuyện thương hiệu thì nó không phải riêng một cá nhân nào có thể làm được cả, mà nó là một cộng đồng du lịch. Đấy, muốn coi như là du lịch biển đảo hay du lịch coi như là một vùng biển nào đó phát triển thì mình có sự chung tay chung. Đấy, và gạch đầu dòng rõ những vấn đề cần phát triển, định hướng của nó là phát triển theo định hướng bền vững. Đấy, thứ nhất là đầu tiên là quan tâm môi trường, đấy, và quan tâm cái vấn đề quy hoạch để tránh bê tông hóa quá nhiều, để tránh phá vỡ cảnh quan đi và tận dụng tất cả các giá trị văn hóa vốn có của từng địa phương để đẩy mạnh coi như là kết nối thành cái sản phẩm thật tuyệt vời để cho coi như là du khách khi đến với những địa điểm đấy. Vâng, anh có thể chia sẻ thêm đôi chút về những cái điều mà chúng ta đã làm được trong cái việc xây dựng và phát triển thương hiệu du lịch biển Việt Nam và đâu là những cái điểm hạn chế mà chúng ta cần phải khắc phục trong thời gian tới? Về cái thế mạnh.
Của chúng ta và những việc ta đã làm được.
Thì tôi thấy có rất nhiều bãi biển.
Lượng khách quay trở lại bắt đầu trở đông.
Ví dụ như là khu vực biển.
Bãi Cháy, Hạ Long. Trước đây khách mất đi.
Nhưng bây giờ có những định hướng, quy hoạch cụ thể.
Vì vậy cái lượng khách về quay trở về.
Với coi như là bãi biển, bãi cháy Hạ Long.
Là khá đông. Ngoài ra như Sầm Sơn.
Sầm Sơn là một điểm khá thú vị.
Một số năm trở lại có lượng khách coi như là.
Đông vô cùng luôn.
Đó là những cái mà chúng ta đã làm được.
Kết nối gắn liền với những sản phẩm dịch vụ.
Xung quanh được xây dựng chỉnh chu.
Phục vụ khách tốt hơn.
Thì tôi nghĩ rằng nó là một cái thế mạnh của chúng ta.
Nhưng về phần hạn chế thì cũng không.
Không hẳn không có.
Trong cái vấn đề như thế thì cũng vẫn có những cái vấn đề.
Kinh doanh chụp giật đấy, hoặc có những cái coi như là.
Chúng ta có về cái môi trường.
Chưa được chuẩn chỉ. Đấy, và đó là một cái.
Ảnh hưởng cực kỳ lớn đối với chúng ta.
Ngoài ra cái vấn đề du lịch biển.
Và du lịch biển đảo nó ảnh hưởng một cái cực kỳ lớn.
Của cái thời tiết. Đấy, và thời tiết.
Và dự báo thời tiết.
Trong cái vấn đề này thì thực chất.
Rất khó khăn đối với các đơn vị du lịch.
Tại biển và đặc biệt là ở biển đảo.
Bởi vì khi khách hàng đi.
Du lịch tại cái điểm thì người ta thường theo dõi thời tiết.
Thì tôi cũng có nghĩ rất nhiều.
Về vấn đề này và tại sao bây giờ.
Tại sao cái thời kỳ là thời kỳ của.
Công nghệ 4.0. Tại sao có?
Có những nơi có những camera quan sát để hỗ trợ.
Khách hàng. Tại sao ta không có một cái?
Về camera để hỗ trợ trực tuyến.
Về thời tiết chẳng hạn như thế thì.
Nó sẽ hạn chế đi cái phần nào về cái.
Dự báo và thời tiết.
Tại các địa phương, tại điểm đến thì nó sẽ hỗ trợ.
Cho khách hàng đến với các điểm du lịch ngày một đông hơn.
Bên cạnh những cái.
Giải pháp để mà phát triển.
Thương hiệu du lịch của từng bãi biển.
Hoặc là từng khu vực thì chúng tôi cũng.
Rất quan tâm tới cái việc mà xây dựng.
Cái thương hiệu cho du lịch biển đảo Việt Nam nói chung.
Bởi vì về mặt tổng thể thì đất nước Việt Nam.
Là một quốc gia nhiệt đới với đường bờ biển dài.
Thì ai cũng biết ạ. Thế nhưng mà để mà có.
Dấu ấn sâu đậm ở trong lòng.
Của bạn bè quốc tế cũng như là khai thác.
Hết cái tiềm năng du lịch nội địa thì sao ạ?
Tôi nghĩ rằng là để phát triển.
Về cái sản phẩm du lịch biển Việt Nam.
Thì chúng ta coi như là thứ nhất là.
Đều nhìn thấy coi như ta có rất nhiều các hòn đảo.
Nên chúng ta nên.
Phát triển du lịch biển đảo bằng cách.
Tạo cho nó những sản phẩm, những chủ đề riêng.
Để phong phú về cái.
Sản phẩm khi khách du lịch trải nghiệm từng vùng.
Bởi vì nếu đến một vùng đảo này.
Cũng giống đảo kia thì nó chỉ là một cái gì dấu ấn.
Lướt qua thôi. Nhưng mình khi.
Quy hoạch mọi cái mình tạo cho nó hẳn một cái sản phẩm.
Cái chủ đề riêng cho từng hòn đảo đó.
Và chủ đề riêng cho từng bãi biển.
Và chủ đề riêng cho từng cái vùng.
Coi như là khách du lịch trải nghiệm thì tôi nghĩ.
Nó sẽ đa dạng phong phú và đó cũng có thể.
Là coi như là một cái định hướng để chúng ta.
Bám vào để phát triển về thương hiệu du lịch biển Việt Nam.
Những năm gần đây.
Chúng ta nhận thấy là.
Chính phủ cũng như là các cái doanh nghiệp đã có.
Những cái giải pháp có thể nói là.
Hiệu quả hơn hoặc là tinh tế hơn.
Trong việc quảng bá du lịch biển.
Ví dụ như là thông qua một bộ phim.
Tôi thấy hoa vàng trên cỏ xanh thì chúng ta nhận thấy là cái.
Lượng khách du lịch tò mò và tìm đến.
Về Phú Yên là tăng lên hẳn.
Thì anh đánh giá như thế nào về những cái giải pháp?
Mang tính chất đột phá hơn như vậy ạ?
Thực chất coi như là cái đó cũng là.
Một cái marketing, cái sự kết hợp.
Để tạo lên một cái sản phẩm.
Tạo lên một cái thương hiệu.
Bởi vì khi có những hiệu ứng truyền hình.
Tôi nghĩ là rất tốt.
Những câu chuyện cũng như là những tiểu phẩm nhỏ.
Những câu chuyện phim gắn liền với một cái vùng đất nào đó.
Một cái sản phẩm nào đó.
Thì tôi nghĩ đó là cũng là một cái phương pháp.
Khá hay và cần phải phát huy hơn nữa.
Để giúp đỡ hoặc hỗ trợ.
Để khách hàng biết được cái.
Nơi đấy nó có những vẻ đẹp tiềm ẩn.
Nơi đó có những vẻ đẹp mà người ta chưa hề khám phá.
Và chính vì đó nó cũng là một cái tò mò.
Để có cái du khách đến với cái vùng biển ấy.
Những vùng biển mà trước đây họ không hề biết đến.
Cái giá trị đẹp nó như thế.
Thì tôi nghĩ nó là một cái marketing cực kỳ tốt.
Đối với sản phẩm du lịch biển Việt Nam.
Vâng, tựu chung lại thì.
Ngành kinh tế không khói, ngành công nghiệp không khói.
Du lịch của chúng ta thì cũng mong muốn.
Là để góp phần vào phát triển.
Cho cái nền kinh tế của.
Chính các cái vùng đất mà sở hữu.
Những cái đường bờ biển dài và đẹp ạ.
Thì thời gian qua không biết là anh đánh giá như thế nào?
Về cái sự kết hợp trong việc phát triển kinh tế của địa phương.
Gắn với cả phát triển du lịch.
Cũng như là phát triển thương hiệu du lịch biển.
Thực chất ra cái vấn đề này thì.
Chúng ta đều nhìn nhận rõ.
Tại sao tôi nói là có những nơi.
Bãi biển bị lãng quên.
Có những nơi coi như là chính quyền người ta chưa vào.
Chung tay trong vấn đề phát triển cái sản phẩm du lịch biển.
Bởi vì coi như là trong tay của họ lắm.
Rõ ràng có một cái sản phẩm du lịch biển rất tốt.
Nhưng cái sự truyền thông, sự quảng bá.
Sự kết nối các dịch vụ xung quanh.
Để khách hàng biết đến điểm đấy gần như không có.
Chính cái vấn đề đó có làm.
Mai một đi cái coi như là giá trị.
Của cái vùng biển vốn có sản phẩm.
Cái giá trị cũng như cực kỳ lớn của họ.
Tôi nghĩ rằng là chúng ta muốn phát triển.
Cái thương hiệu biển đó thì cái việc.
Đầu tiên là chúng ta phải kết nối.
Cái sản phẩm, chuỗi sản phẩm dịch vụ.
Để kết nối giữa người cung cấp dịch vụ và.
Các đơn vị lữ hành và truyền thông quảng bá cho cái điểm đến đó.
Từ đó thì nó mới tạo thành cái sản phẩm.
Cũng như là cái mà.
Du khách cũng như được nhìn nhận thấy.
Và muốn đến cái điểm đấy.
Hiện nay thì trong cái quá trình mà chúng ta phát triển.
Thương hiệu du lịch biển thì đang gặp phải.
Những cái khó khăn như thế nào từ phía các cái doanh nghiệp?
Hoặc là cộng đồng du lịch như là.
Đối với cộng đồng du lịch của anh ạ.
thì không biết là đang gặp phải những cái khó khăn như thế nào
Và cái sự kỳ vọng ra sao?
Đối với những cái cơ chế chính sách của chính phủ?
Thực chất ra là đối với các.
Câu lạc bộ du lịch cộng đồng hay là.
Những doanh nghiệp du lịch khi muốn có.
Kiếm một cái sản phẩm mới.
Nhất là ở các vùng biển để quảng bá.
Thì nó đi đôi các dịch vụ đính kèm với nó.
Chúng tôi cũng muốn đẩy mạnh.
Một cái sản phẩm nào đó khi bởi mỗi chương trình.
Chúng tôi đi là có truyền thông, có báo chí.
Rồi có những đơn vị du lịch để xây dựng.
Trực tiếp những sản phẩm để đưa tới khách hàng.
Nhưng bởi vì nó gặp khó khăn nhất là vấn đề.
Là dịch vụ nó chưa chu toàn.
Nhiều lúc muốn đưa cái lượng khách lớn đến đấy.
Để có hỗ trợ cho vùng biển đấy.
Để cùng phát triển cái thương hiệu du lịch biển.
Nhưng mà cái dịch vụ không đáp ứng được.
Thì đương nhiên không ai có thể là đánh đổi.
Bằng cách như là tự đưa khách mình vào đấy.
Và khách không bao giờ quay lại cả. Đấy.
Vì vậy làm được cái vấn đề đó là cái sự chung tay.
Giữa chính quyền, giữa các doanh nghiệp.
Giữa cái định hướng phát triển một cái dịch vụ tại điểm.
Tôi nghĩ nó phải bắt tay với nhau.
Trong vấn đề có như là hợp tác.
Và cùng đẩy mạnh một cái điểm nào đó lên.
Cùng cho sản phẩm đấy thì.
Nó mới chỉnh chu và nó hoàn thiện và phát triển bền vững được.
Hiện nay thì chúng ta đang có.
Quá trình hợp tác quốc tế như thế nào ạ?
Trong việc là phát triển.
Và định hình cái thương hiệu du lịch biển đảo của Việt Nam.
Thực chất là các đơn vị du lịch.
trong cơ lộ bộ du lịch cộng đồng
Cũng như là cộng đồng du lịch Việt Nam.
Thì cái vấn đề kết nối giới thiệu những sản phẩm.
Đến với thị trường quốc tế.
Cái sự kết nối hội nhập đấy.
Là các doanh nghiệp đều muốn chia sẻ.
Nhưng mà coi là trong đó cũng có những bãi biển.
Những vùng biển, những giá trị thiên nhiên.
Được chia sẻ và hợp tác rồi.
Nhưng trong ngược lại cũng có những phần.
Chúng tôi muốn đẩy tới.
Nhưng mà như bạn chia sẻ bạn vừa rồi là chưa thể tới được.
Bởi cái phần dịch vụ đó chưa thể đảm bảo.
Và cái khách hàng thì nó có.
Rất nhiều cái tầng lớp khác nhau.
Và rất nhiều cái nhu cầu khác nhau.
Vì vậy chúng tôi đang cố gắng cân đối và đẩy.
Những khách hàng nào phù hợp.
Cái dịch vụ sản phẩm nào đến từng địa phương.
Và một cách tốt nhất là đang cố gắng kết nối.
Để hỗ trợ những sản phẩm dịch vụ.
Tại vùng biển Việt Nam đến với khách hàng quốc tế.
Về phía của.
Câu lạc bộ du lịch cộng đồng thì sao ạ?
Trong thời gian tới thì không biết là sẽ có những cái chương trình.
Hoặc là những cái dự án như thế nào.
Để có thể có sự kết nối và đặc biệt là.
Hỗ trợ cho cái quá trình mà xây dựng và phát triển.
Thương hiệu biển Việt Nam.
Thực chất ra là trong câu lạc bộ du lịch cộng đồng thì có rất nhiều.
Các sản phẩm về du lịch trong đó cũng có.
Những sản phẩm về du lịch biển đảo.
Có những sản phẩm gắn liền với những bãi biển.
Trong đó thì hiệp hội cũng đang có một số cái.
Dự án về kết nối hỗ trợ.
Những cộng đồng du lịch tại địa phương.
Và cũng như là hỗ trợ những sản phẩm.
Về phát triển du lịch cộng đồng.
Thì tôi hy vọng rằng với những cái định hướng phát triển đó.
Mà hiệp hội đã chỉ đạo.
Thì câu lạc bộ sẽ cố gắng gắn kết.
Và hỗ trợ để xây dựng sản phẩm.
Du lịch cộng đồng tại biển đảo.
Cũng như là phát triển và hỗ trợ.
Trong vấn đề coi như là các đơn vị lữ hành.
Đến để khảo sát và đưa một số tuyến điểm.
Mới tại các vùng biển.
Vào với sản phẩm du lịch chung của câu lạc bộ.
Và từ đó đẩy mạnh cái sự hợp tác.
Liên kết trong nước và nước ngoài.
Trong vấn đề phát triển du lịch biển Việt Nam.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn anh Phạm Hải Quỳnh.
đã dành thời gian và chia sẻ với chương trình ngày hôm nay
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi.
Cũng xin được tạm dừng tại đây.
Xin thân ái kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.